Thưa quý vị, sáng ngày 25 tháng 4, một lãnh đạo Công an quận Thanh Xuân, Hà Nội cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với Phạm Duy Thịnh, sinh năm 1973 ở Thanh Xuân để điều tra về tội giết người.
Chi tiết vụ việc sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị ngay sau đây.
Theo cơ quan công an, vào khoảng 22 h 10 phút ngày 19 tháng 4, ông LSB sinh năm 1970 ở phường Thượng Đình, quận Thanh Xuân có đến khu vực phố Cự Lộc.
Tại đây, ông B gặp ông Phạm Duy Thịnh là người quen. Sau đó, ông B và Thịnh cùng nhóm người quen đến uống bia ở quán số 40 phố Cự Lộc.
Trong lúc uống bia, ông Phạm Duy Thịnh có xảy ra mâu thuẫn, xô xát với người ở bàn bên cạnh nên ông B vào can ngăn.
Tuy nhiên, ông B lại bị Phạm Duy Thịnh dùng dao tấn công nhầm dẫn đến tử vong tại chỗ.
Khoảng tháng 5 năm 2023, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip một người đàn ông ra tay tàn độc với một cụ già đã khiến dư luận hết sức phẫn nộ.
Liên quan đến vụ việc, ngày 24 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân quận 12 đã hoàn tất cáo trạng, truy tố và chuyển hồ sơ sang Tòa án Nhân dân quận 12.
Để đưa ra xét xử đối với bị can Huỳnh Văn Giỏi, 70 tuổi, ngụ quận 12, là người đàn ông trong clip, về hành vi đối xử tàn độc với người khác.
Bị can Giỏi là người đã có hành vi ra tay tàn độc với cụ già 86 tuổi ở Quỹ từ thiện và Bảo trợ xã hội Trăng Khuyết mà báo chí từng đưa tin, gây bức xúc trong dư luận hồi tháng 6 năm 2023.
Theo cáo trạng, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Quỹ từ thiện và Bảo trợ xã hội Trăng Khuyết, gọi tắt là Quỹ Trăng Khuyết.
Được Sở Kế hoạch và Đầu tư tp hcm cấp giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp vào năm 2022.
Quỹ Trăng Khuyết có trụ sở chính là công ty cổ phần dưỡng lão tuổi già An Vui, địa chỉ tại phường 7, quận Tân Bình.
Cũng từ năm 2020, Huỳnh Văn Giỏi được quỹ Trăng Khuyết bổ nhiệm công việc quản lý, trông coi, dọn dẹp vệ sinh.
Lo ăn uống cho 14 cụ già neo đơn tại cơ sở quận 12.
Tháng 8 năm 2022, cụ VTT 86 tuổi được tiếp nhận và đưa vào quỹ Trăng Khuyết, cơ sở quận 12.
Thời điểm tiếp nhận, cụ Tê bị bệnh sa sút trí tuệ nặng do tuổi già, bị mất khả năng nhận thức, khả năng điều khiển hành vi.
Từ ngày 26 tháng 3 năm 2023 đến 31 tháng 3 năm 2023, Huỳnh Văn Giỏi nhiều lần quát tháo chửi bới.
Và dùng tay kéo Lê, dùng chân đá cụ Tê.
Ông Lưu Mạc Phong, người cư trú tại quỹ Trăng Khuyết, cơ sở quận 12 đã dùng điện thoại quay.
Và đăng tải 5 video lên tài khoản Facebook Kỹ sư Tâm Hồn nhằm phản ánh hành vi đáng lên án của Giỏi.
Ngày 6 tháng 4 năm 2023, Quỹ Trăng Khuyết cơ sở quận 12 đã chuyển cụ T đến cơ sở Sài Gòn Bao Dung.
Cùng trực thuộc Quỹ Trăng Khuyết tại phường 7, quận Tân Bình.
Hiện tại cụ Tê già yếu, tinh thần không đủ minh mẫn.
Đến ngày 23 tháng 5 năm 2023, bà Trần Thị Tuyết Hồng thấy bài đăng.
Về hành vi giỏi ra tay với cụ Tê nên đã đến công an phường Thạnh Lộc, quận 12 trình báo.
Tại cơ quan điều tra, bị can Huỳnh Văn Giỏi khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Kết quả xem xét dấu vết thân thể cụ T không ghi nhận dấu vết thương tích.
Kết luận giám định pháp y tâm thần kết luận, trước, trong, sau khi bị giỏi ra tay.
Và tại thời điểm giám định, cụ Tê bị bệnh sa sút trí tuệ nặng do tuổi già.
Cụ Tê bị mất khả năng nhận thức và điều khiển hành vi.
Cáo trạng xác định hành vi của Giỏi đã phạm.
Và tội hành hạ người khác thuộc trường hợp đối với người già yếu ốm đau.
và không có khả năng tự vệ.
Theo điểm A khoản 2, điều 140 Bộ Luật Hình sự, khung hình phạt từ 1 đến 3 năm tù.
Sáng ngày 25 tháng 4, Ủy ban nhân dân thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Đang phối hợp lực lượng chức năng trên địa bàn.
Tìm kiếm 4 người mất tích do lật đò máy khi gặp rông lốc.
Chi tiết vụ việc sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị ngay sau đây.
Sự việc xảy ra vào khoảng 5 giờ 10 phút sáng ngày 25 tháng 4 trên luồng sông Tranh.
Đoạn qua khu 12, phường Hà An, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Thời điểm này, chủ phương tiện là chị Nguyễn Thị Tuyên sinh năm 1979.
Trú tại khu 12, phường Hà An, cùng 5 người đi ra khu vực nuôi hàu.
Nhưng mới di chuyển cách bờ khoảng 100 mét thì thuyền bị lật do gặp cơn rông lốc.
Khi sự việc xảy ra, chị Nguyễn Thị Tuyên và chị Nguyễn Thị Nhịp sinh năm 1985.
trú tại thôn Nam Hai, xã Liên Vị bơi được vào bờ.
bốn người còn lại là nguyễn thị hát sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
nguyễn thị m sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
nguyễn thị ngờ sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
Dương Thị C sinh năm 1996 mất tích.
Hiện Ủy ban nhân dân thị xã Quảng Yên đã chỉ đạo ban chỉ huy quân sự thị xã, công an thị xã.
Ủy ban nhân dân phường Hà An và các lực lượng chức năng của thị xã phối hợp với trạm kiểm soát biên phòng Hà An.
Thủy đoàn 1, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an huy động người, phương tiện tìm kiếm.
Chỉ đạo các địa phương dọc hai bên sông Tranh gần khu vực xảy ra vụ tai nạn tập trung giả soát.
Tìm kiếm, cứu hộ những người bị nạn.
Sáng 25 tháng 4, ông Lê Văn Lương, Giám đốc Cảng vụ Hàng hải Quảng Ngãi cho biết.
Cơ quan chức năng đã phát hiện được 4 nạn nhân trong vụ tàu kéo và xà lan bị chìm trên biển Lý Sơn, Quảng Ngãi.
Còn một thuyền viên mất tích.
Ông Lương cho biết cơ quan chức năng đang triển khai nhiều phương án tìm kiếm.
Trong đó, đội thợ lặn đã lặn đến độ sâu 60 mét quanh khu vực tàu kéo bị chìm để tìm kiếm thuyền viên mất tích.
Còn xà lan bị chìm đã được kéo vào bờ để phục vụ công tác điều tra.
Ubnd tỉnh Quảng Ngãi đã ban hành công văn hỏa tốc yêu cầu Cảng vụ Hàng hải Quảng Ngãi chủ trì.
Phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, Sở Giao thông Vận tải, Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Ubnd huyện Lý Sơn và các cơ quan đơn vị liên quan tiếp tục theo dõi, hỗ trợ cứu nạn hàng hải đối với tàu kéo.
Và xà lan bị chìm trên biển Lý Sơn.
Tối ngày 24 tháng 4, ông Nguyễn Xuân Sang, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, trực tiếp đến cảng vụ hàng hải Quảng Ngãi.
Để họp, chỉ đạo công tác tìm kiếm cứu nạn cứu hộ các thuyền viên trong vụ tàu kéo và xà lan bị chìm trên vùng biển Lý Sơn.
Tại cuộc họp, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Xuân Sang yêu cầu địa phương phối hợp với cơ quan chức năng.
Tìm kiếm người thân bốn nạn nhân được tìm thấy và đưa đến để nhận dạng.
Đồng thời xây dựng phương án tìm kiếm và mở rộng phạm vi tìm kiếm nạn nhân còn lại.
Hiện tại, khu vực xà lan và tàu kéo bị chìm có 7 tàu tham gia tìm kiếm cứu nạn.
Gồm tàu SR của Trung tâm Phối hợp tìm kiếm Cứu nạn Hàng hải Việt Nam.
Tàu cảnh sát biển CSB 6006, tàu biên phòng tỉnh Quảng Ngãi, tàu của Cảng vụ Hàng hải Quảng Ngãi.
Tàu khách Hòa Bình, tàu An Vĩnh Express và tàu cá QN 96208 TS.
Cùng với lực lượng chức năng còn có 17 người thân, ngư dân huyện Lý Sơn cũng tham gia lặn tìm kiếm người mất tích. Thưa quý.
Tối 24 tháng 4, Công an thành phố Hà Nội cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra Công an quận Hà Đông vừa bắt giữ.
Bùi Văn Giang, sinh năm 1989, quê Ninh Bình, để làm rõ vụ án mạng khiến một người tử vong.
Theo điều tra, sáng ngày 22 tháng 4, Công an quận Hà Đông nhận tin báo.
Người dân phát hiện anh NBN sinh năm 1977 quê Sơn La tử vong tại khu vực nhà tròi bát giác trong công viên Mộ Lao.
Quận Hà Đông với vết thương ở vùng đầu.
Vào cuộc điều tra cùng lực lượng thuộc phòng cảnh sát hình sự, trong vòng 24 giờ kể từ khi nhận được báo án.
Công an quận Hà Đông đã bắt giữ nghi phạm Bùi Văn Giang khi đối tượng lẩn trốn tại khu vực phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai.
Kết quả điều tra xác định Giang không có việc làm ổn định, sống lang thang và thường xuyên đi xin ăn, nhặt ve chai.
Đầu tháng 4, anh ta gặp nạn nhân khi anh N cũng thường đi lang thang xin ăn quanh bến xe Mỹ Đình.
Sau đó họ nảy sinh mâu thuẫn và anh N đã tấn công Giang.
Ngày 20 tháng 4, khi lang thang đến chòi Bát Giác để trú mưa, Giang thấy anh N nằm trong chòi.
Hôm đó, anh N tấn công và đuổi Giang đi chỗ khác.
Chiều hôm sau, Giang uống rượu rồi dùng cán chổi băng tre ở bãi rác, quay lại chòi tìm anh N để trả thù.
Theo cáo buộc, khi thấy anh N ngủ, Giang dùng cán chổi tấn công liên tiếp vào vùng đầu nạn nhân.
Tỉnh dậy do bị tấn công, anh N nhặt gạch đá xung quanh tròi.
Ném làm Giang bỏ chạy.
Chừng nửa giờ sau, Giang tiếp tục uống rượu rồi nhặt thanh gỗ ở bãi rác.
Quay lại tròi tiếp tục tấn công làm anh N tử vong. Sau khi gây án, nghi phạm bỏ trốn cho đến khi bị bắt.
Vừa qua, đoạn clip một cô giáo dùng biện pháp mạnh để nhét trái cây vào mồm trẻ đã gây xôn xao dư luận.
Chứng kiến cảnh con trai bị như vậy, phụ huynh sốc vì trước giờ cô giáo này từng nói ở đây không có tình trạng ra tay với trẻ.
Chiều 24 tháng 4, Ủy ban nhân dân phường Linh Đông, Phòng Giáo dục và Đào tạo tp Thủ Đức.
Cùng các ban ngành đoàn thể đã tới thăm hỏi gia đình bé trai trong clip.
Chị Đê chia sẻ rằng một người khi đã chọn nghề giáo viên mầm non thì phải thương trẻ con.
Chị Đê cho biết, chủ lớp mẫu giáo Tí Bo lúc nào cũng bảo với phụ huynh ở đây không có tình trạng đối xử tàn độc với trẻ.
Vậy mà chính cô ấy lại là người ra tay với con như thế.
Chị cho biết thêm, mấy ngày trước, con chị hay giật mình, la và khóc, lúc đó chị cứ nghĩ là con ngủ mơ.
Chứ chưa bao giờ chị nghĩ con bị đối xử như thế.
Chị chia sẻ.
Con khóc rất nhiều, hoảng loạn. Được biết, hiện nay tình trạng của bé đã ổn hơn.
Khi xem video thấy con bị đối xử như vậy, chị cho biết chị cảm thấy rất giận.
Tuy nhiên, chị đã cố gắng kìm nén để cơ quan chức năng xử lý.
Chị Đê định cho con ở nhà một thời gian để ổn định tâm lý.
Tuy nhiên, được sự động viên của các ban ngành, chị và gia đình sẽ cân nhắc việc gửi con ở cơ sở mầm non khác cách đó không xa.
Khi đến thăm gia đình phụ huynh, ông Lê Đình Thắng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Linh Đông.
Gửi lời xin lỗi và mong gia đình thông cảm vì không phát hiện sự việc sớm hơn.
Ông Thắng cho biết sự việc sai phạm ở đâu sẽ xử lý đến đó, không bao che.
Ông Thắng cũng cho hay, trong chiều ngày 24 tháng 4.
Ủy ban nhân dân phường đã ban hành quyết định đình chỉ lớp mẫu giáo Tí Bò và bàn giao sự việc cho cơ quan điều tra.
Phường cũng ra kết nối hỗ trợ để đưa 22 bé đang học ở trường này sang một lớp mẫu giáo khác.
Học phí 2 2,5 triệu đồng trên một tháng, tương đương với cơ sở Tí Bo.
Sau khi có kết quả điều tra.
Ubnd phường sẽ dựa trên đó để quyết định cho phép cơ sở hoạt động lại hay không.
Lớp mẫu giáo Tí Bo được cấp phép hoạt động năm 2020 ở số 149 Linh Đông, phường Linh Đông, thành phố Thủ Đức.
Hiện, lớp này có 24 trẻ từ 3 đến 6 tuổi.
Chiều cùng ngày, Ủy ban nhân dân phường Linh Đông, thành phố Thủ Đức đã phát đi báo cáo nhanh.
Về vụ việc chủ lớp đối xử tàn độc với trẻ bằng hành vi ngồi lên người trẻ tấn công trẻ.
Bà N, chủ lớp mẫu giáo Tí Bò thừa nhận mình là người trong hai video lan truyền trên mạng xã hội. Bà N nói đã.
Nhận thức được sai phạm và chấp nhận chịu trách nhiệm.
Theo báo cáo, có hai bé trai bị ra tay trong hai video.
Một bé bị bà N ngồi lên người ép ăn quýt do em này không chịu ăn, khóc.
Một bé bị bà dùng viên gạch nhựa, đồ chơi trong lớp tấn công vào đầu do bé nghịch làm hư đồ chơi.
Lớp mẫu giáo Tí Bò bị đình chỉ hoạt động từ ngày 25 tháng.
Trong thời gian này, bà N phải đảm bảo chế độ cho giáo viên, nhân viên, chịu trách nhiệm với phụ huynh trẻ em đang học.
Liên quan đến vụ một nữ sinh bị tấn công ngay trước cổng trường.
Ông Đỗ Minh Thành, hiệu trưởng của trường Trung học cơ sở Bình Chuẩn.
phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đã có báo cáo giải trình.
Chi tiết sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị ngay sau đây.
Theo đó, TQA nữ và NQGB nam là học sinh cùng lớp 7A8 có mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Sau đó em GB nhờ Phương Khánh, học sinh lớp 8A9 đã nghỉ học từ cuối học kỳ 1 tấn công em QA như trong video clip.
Hiện gia đình đã đưa QA đi kiểm tra sức khỏe, chụp CT scanner đầu.
Bác sĩ kết luận là chấn thương phần mềm, bầm tím tay chân.
Nhà trường cũng đã làm việc với phụ huynh của QA và GB.
Phụ huynh đã rất hợp tác và mong muốn cho con em tiếp tục học tập tại trường.
Tuy nhiên, Phương Khánh đã nghỉ học, nhà trường không thể kết nối với gia đình.
Hiện nhà trường đang chờ kết quả làm việc từ cơ quan công an để trường có biện pháp xử lý phù hợp.
Ngày 24 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can ba đối tượng để điều tra về hành vi giở trò đồi bại với người chưa đủ tuổi vị thành niên.
Theo đó, ba đối tượng này rủ bé gái đến nhà chơi, sau đó dùng vũ lực và lần lượt giở trò đồi bại với bé gái.
Trước đó, ngày 15 tháng 4, Công an tỉnh Con Tum tiếp nhận đơn trình báo của gia đình cháu N.
Sinh năm 2011, chú tỉnh Con Tum, tố giác về việc cháu N bị ba đối tượng giở trò đồi bại.
Sau khi tiếp nhận trình báo, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Con Tum đã nhanh chóng tổ chức điều tra.
Xác minh, lấy lời khai những người liên quan.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, khoảng đầu tháng 3 năm 2024, qua mạng xã hội Facebook.
Cháu N có quen biết trò chuyện với đối tượng Hát, sinh năm 2009, trú cùng địa phương.
Đến ngày 29 tháng 3, Hát rủ cháu N đến nhà mình chơi.
Lúc này, ở nhà hát có hai người khác là M và D, sinh năm 2009, trú cùng địa phương.
Khi cháu N đến nơi thì các đối tượng dùng vũ lực kéo cháu N vào trong nhà rồi lần lượt giở trò đồi bại.
Thời điểm bị các đối tượng hiếp dâm, cháu N chưa đủ tuổi vị thành niên.
Căn cứ những tài liệu thu thập được, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Con Tum đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với ba đối tượng trên để điều tra về hành vi giở trò đồi bại với người chưa đủ tuổi vị thành niên.
Liên quan đến việc hai phóng viên bị tấn công khi đang tác nghiệp tại hiện trường vụ cháy xưởng gỗ.
Tại thôn Việt Yên, xã Ngũ Hiệp, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Chiều 24 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Trì đã triệu tập hai đối tượng có liên quan.
Gồm Đỗ Mạnh Hoàng và Trần Văn Đức cùng sinh năm 1978 ở tại xã Ngũ Hiệp, huyện Thanh Trì.
Quá trình điều tra xác định, trước đó vào lúc 18 h 20 phút ngày 23 tháng 4, Công an huyện Thanh Trì nhận được tin báo.
Về vụ cháy kho xưởng tại thôn Việt Yên, xã Ngũ Hiệp. Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Công an huyện Thanh Trì đã huy động.
Tối đa lực lượng, phương tiện để tiến hành chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Trong khi đang tập trung lực lượng để chữa cháy, cứu hộ cứu nạn, Công an huyện Thanh Trì nhận tin báo của anh MHM và anh NVC.
Tố giác bị tấn công trong quá trình tác nghiệp tại vụ cháy nêu trên.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo tố giác của hai phóng viên M và C, công an huyện Thanh Trì đã đến lấy lời khai.
Xác định nội dung vụ việc và đưa hai phóng viên đến Bệnh viện Đa khoa Nông nghiệp để kiểm tra, khám các vết thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Trì đã tiến hành phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Thanh Trì.
Khám nghiệm hiện trường, vẽ sơ đồ hiện trường, chụp ảnh xác định nơi vị trí xảy ra vụ việc.
Đồng thời tiến hành xác minh làm rõ nhân thân lai lịch của các đối tượng có liên quan.
Qua giả soát, công an huyện Thanh Trì đã triệu tập hai đối tượng liên quan là Đỗ Mạnh Hoàng và Trần Văn Đức.
Tại cơ quan công an, bước đầu Đỗ Mạnh Hoàng và Trần Văn Đức khai nhận, khoảng 18 h 30 phút ngày 23 tháng 4.
Khi phát hiện thấy vụ cháy kho xưởng tại khu vực gần đường gom dân sinh thuộc thôn Việt Yên.
Xã Ngũ Hiệp thì Hoàng cùng Đức đi từ nhà đến khu vực trên.
Khi họ tới thì phát hiện kho xưởng đang bốc cháy to, người dân đứng xung quanh rất đông và hoảng loạn.
Các đơn vị của công an huyện Thanh Trì vừa thực hiện việc chữa cháy, vừa thực hiện nhiệm vụ phân luồng giao thông.
Để các phương tiện di chuyển, tránh ủn tắc, phục vụ công tác chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Đồng thời, không có người dân, những người không liên quan, không có nhiệm vụ đến gần khu vực vụ cháy để đảm bảo an toàn.
Trong thời điểm này, có một xe ô tô cứu hỏa chữa cháy đang đi đến làm nhiệm vụ.
Và một xe khác cũng đang di chuyển đến khu vực trên để tham gia chữa cháy.
Thấy vậy, cả Đỗ Mạnh Hoàng và Trần Văn Đức tự nguyện tham gia hỗ trợ.
Phối hợp cùng với lực lượng công an phân luồng giao thông, yêu cầu những người dân.
Người không liên quan, không có nhiệm vụ di chuyển khỏi khu vực xung quanh vụ cháy để đảm bảo an toàn.
Quá trình tham gia phân luồng giao thông và hướng dẫn người dân không đến gần vụ cháy.
Thì Đỗ Mạnh Hoàng có ngăn cản một người đàn ông xưng là nhà báo tác nghiệp quay phim ghi hình, xác định là anh M.
Khi Đỗ Mạnh Hoàng nói thì anh M không xuất trình các giấy tờ có liên quan.
Dẫn đến hai bên có lời qua tiếng lại và xô đẩy nhau, dẫn đến việc anh M bị xây xước ở cánh tay.
Sau đó anh M đi ra chỗ khác, một lúc sau anh M và anh C cùng quay lại để tiến vào bên trong tiếp cận vụ cháy.
Lúc này Đỗ Mạnh Hoàng tiếp tục có hành vi xô đẩy, ngăn cản không cho anh M và C đi vào khu vực bên trong vụ cháy.
Sau khi thấy lực lượng chức năng đã khống chế được vụ cháy và ổn định tình hình thì cả hai đi về nhà.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Trì đang tiếp tục điều tra xác minh, triệu tập các đối tượng có liên quan.
Củng cố hồ sơ tài liệu để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc một cô giáo mầm non ở thành phố Hồ Chí Minh cho trẻ ăn một cách mạnh bạo.
Theo đề nghị của Phòng Giáo dục và Đào tạo tp Thủ Đức, Ủy ban Nhân dân phường Linh Đông đã đình chỉ hoạt động của lớp mẫu giáo Tí Bò từ ngày 25 tháng 4.
Sau khi sự việc xảy ra, cô giáo này đã gặp gỡ và mong muốn bồi thường cho trẻ và gia đình nhưng chưa được đồng thuận.
Chiều 24 tháng 4, Ủy ban Nhân dân phường Linh Đông vừa có báo cáo về sự việc trẻ bị đối xử tệ bạc tại lớp mẫu giáo Tí Bo.
Địa chỉ 149 đường Linh Đông, phường Linh Đông.
Ubnd phường đã làm việc với bà LTBN là chủ lớp mẫu giáo này.
Theo trình bày của người này, trẻ là bé NTC sinh năm 2019 và bé TMH sinh năm 2018.
Vì bé C không chịu ăn, khóc, bịt miệng nên bà N ép cháu ăn quýt, làm bé hoảng sợ khóc nhiều.
Còn bé Hát nghịch làm hỏng đồ chơi nên bà N dùng viên gạch nhựa màu đỏ là đồ chơi trong lớp tác động vào cháu bé, khiến bé hoảng sợ khóc nhiều.
Sau khi sự việc xảy ra, bà N đã gặp gỡ và mong muốn bồi thường cho trẻ và gia đình nhưng chưa được đồng thuận.
Sau đó sự việc được phát tán lên mạng xã hội.
Làm việc với cơ quan chức năng, bà N thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Ubnd phường chỉ đạo công an phường tiếp tục xác minh thông tin, tham mưu xử lý theo quy định đối với việc làm của bà N.
Theo đề nghị của Phòng Giáo dục và Đào tạo tp Thủ Đức.
Ủy ban nhân dân phường Linh Đông đã đình chỉ hoạt động của lớp mẫu giáo Tí Bo từ ngày 25 tháng 4.
Song song đó, Ủy ban nhân dân phường yêu cầu bà N đảm bảo đầy đủ chế độ cho giáo viên, nhân viên và trách nhiệm dân sự đối với các phụ huynh, trẻ đang học tại đây.
Đại diện Ủy ban nhân dân phường đã trao đổi với 22 phụ huynh của bé học tại nhóm trẻ này, hướng dẫn họ tạm thời gửi trẻ tại các cơ sở lân cận khác.
Chiều ngày 24 tháng 4, phiên xét xử đối với bị cáo Trần Quý Thanh và hai con gái Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích kết thúc xét hỏi, bước sang phần tranh luận.
Trước khi tranh luận, đại diện Viện Kiểm sát trình bày quan điểm về vụ án.
Xét thấy bị cáo Trần Quý Thanh có nhiều đóng góp như tạo công ăn việc làm cho nhiều lao động trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Nên Viện Kiểm sát đề nghị tuyên phạt bị cáo từ 9 đến 10 năm tù, thấp hơn so với khung hình phạt.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, các bị cáo Trần Quý Thanh, Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích giữ vai trò quản lý điều hành trong công ty.
Có kinh nghiệm trong kinh doanh, nhưng để che giấu việc cho vay tài sản đã thực hiện hợp đồng chuyển nhượng.
Dự án cổ phần.
Các bị hại trong vụ án, bị cáo Trần Quý Thanh là người trực tiếp làm việc, trao đổi với người vay tiền.
Rồi thông báo cho hai con Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích biết để thực hiện.
Nên phải chịu trách nhiệm chính trong việc chiếm đoạt tài sản trị giá 1.048 tỷ đồng.
Viện kiểm sát cũng ghi nhận nhiều tình tiết giảm nhẹ cho bị cáo Thanh và hai con gái.
Như thành khẩn khai báo, tạo nhiều công ăn việc làm cho người lao động.
Đóng góp cho kinh tế địa phương, cho công tác phòng chống dịch COVID-19 có nhiều bằng khen.
Tuy nhiên, việc bị cáo phạm tội từ hai lần trở lên được xem là tình tiết tăng nặng với bị cáo.
Từ các lẽ trên, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Quý Thanh.
Từ 9 đến mười năm tù, Trần Uyên Phương từ 5 đến 6 năm tù và bị cáo Trần Ngọc Bích từ 4 đến 5 năm tù.
Theo cáo buộc, từ năm 2019 đến năm 2020, thông qua một số người môi giới.
Ông Trần Quý Thanh và hai con gái cho một số doanh nghiệp cá nhân vay tiền.
Bị cáo Thanh buộc phía vay tiền phải làm hợp đồng chuyển nhượng dự án.
Cổ phần trong dự án, bất động sản có giá trị thấp hơn nhiều lần so với giá trị thực tế của tài sản.
Tiếp đó, cha con bị cáo sẽ ký các cam kết bán lại tiền lãi vay hợp thức bằng biên nhận tiền đặt cọc.
Mua lại dự án bất động sản, hứa hẹn khi thanh toán đầy đủ tiền gốc lãi sẽ trả lại tài sản.
Theo chỉ đạo của ông Thanh, hai con gái là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích đứng tên nhận chuyển nhượng tài sản.
Tuy nhiên sau đó cha con ông Thanh làm các thủ tục sang tên để nắm quyền kiểm soát tài sản của người vay.
Khi bên vay thực hiện đầy đủ nghĩa vụ trả nợ gốc, tiền lãi theo thỏa thuận.
Thì cha con ông Thanh buộc chủ tài sản phải trả thêm tiền phạt.
Đến khi nạn nhân chuẩn bị đủ tiền theo yêu cầu, cha con ông Thanh vẫn không trả lại tài sản như đã hứa.
Chuyển sang những thông tin tiếp theo.
Mới đây, thông tin từ Công an Tp Hcm cho biết vừa triệt phá đường dây cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự quy mô rất lớn.
Thủ đoạn hoạt động của đường dây này rất tinh vi nhằm né tội, thu lợi bất chính số tiền đặc biệt lớn.
Theo kết quả điều tra ban đầu, qua công tác nghiệp vụ và tin báo tố giác tội phạm.
Công an quận 4 phát hiện vụ việc cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Hoạt động có tổ chức quy mô rất lớn, núp bóng dịch vụ cầm đồ, tư vấn tài chính.
Ban giám đốc công an thành phố đã chỉ đạo công an quận 4 xác lập chuyên án để tập trung lực lượng.
Biện pháp xác minh, điều tra, xác định toàn bộ đối tượng, thủ đoạn hoạt động.
Kiên trì đeo bám, đồng thời triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 4 xác định hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Xảy ra tại công ty TM24H và công ty ATM Online thông qua trang web cho vay tiêu dùng trực tuyến trái pháp luật.
Cả hai công ty trên đều hoạt động dưới sự điều hành của Đỗ Minh Hải, sinh năm 1985.
Hộ khẩu thường trú phường 22 quận Bình Thạnh, cùng hoạt động tại địa chỉ.
261, 263 Phan Xích Long, phường 2, quận Phú Nhuận.
Để quản lý và điều hành, Đỗ Minh Hải thuê Trần Đình Triển, sinh năm 1974.
Hộ khẩu thường trú phường 1 quận Phú Nhuận, giám đốc đại diện pháp luật công ty TM24H.
Verevkin Vladimir, quốc tịch Nga, sinh năm 1990, nơi ở hiện nay, phường Thảo Điền, thành phố Thủ Đức.
Giám đốc vùng tại Việt Nam, Nguyễn Thị Thúy Diễm, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú.
thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai, giám đốc khối vận hành.
Đỗ Thị Minh Hiếu sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Trưởng nhóm tư vấn thẩm định vay.
Hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự do Đỗ Minh Hải cầm đầu và đồng bọn thực hiện.
Có quy mô lớn, hoạt động có tổ chức chặt chẽ, phân chia nhiệm vụ cụ thể cho từng giám đốc.
Trưởng phòng, trưởng bộ phận, trưởng nhóm và nhân viên theo từng công đoạn.
Từ tuyển dụng, đào tạo nhân sự, thu chi tài chính, marketing, chăm sóc khách hàng.
Nhắc nhở trước hạn, thu nợ quá hạn.
Để thực hiện và che giấu tội phạm, các đối tượng hoạt động núp bóng doanh nghiệp tư vấn tài chính.
Dịch vụ cầm đồ, sử dụng công nghệ cao để thực hiện hoạt động cho vay trực tuyến.
Lưu trữ hồ sơ khách hàng trên mạng internet, không hoạt động tại địa chỉ đăng ký kinh doanh.
Lập các hợp đồng cho vay cầm cố, hợp đồng tư vấn, hợp đồng cầm cố tài sản.
Với nội dung thuê lại tài sản cầm cố không có thật nhằm chia nhỏ lãi suất thành lãi suất cơ bản.
Nhỏ hơn 20% một năm.
Phí dịch vụ tư vấn, phí dịch vụ, phí nền tảng, phí cầm cố tài sản hơn 80% một năm.
Qua đó đánh cháo khái niệm, trốn tránh sự phát hiện, xử lý của cơ quan pháp luật trong thời gian dài.
Thống kê bước đầu, tổng số tiền giải ngân của đường dây này là gần 4 tỷ đồng.
Tổng số tiền thu về là hơn 4.600 tỷ đồng trên tổng 738.933 lượt vay.
Đây là nhóm tội phạm có tổ chức do người nước ngoài câu kết với các đối tượng người Việt Nam.
Hoạt động xuyên quốc gia, thu lợi bất chính số tiền đặc biệt lớn.
Ngày 26 tháng 3 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 4 đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đỗ Minh Hải.
Trần Đình Triển, Vadepkin Vladimir, Nguyễn Thị Thúy Diễm và Đỗ Thị Minh Hiếu.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 4 đang củng cố chứng cứ, mở rộng điều tra.
Xác định, làm rõ vai trò của tất cả các đối tượng có liên quan, xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Mới đây tại Hà Tĩnh, một chiếc ô tô Toyota Camry va chạm với xe tải ở ngã tư.
Bị đẩy đi hàng chục mét khiến 5 người trên xe gặp nạn, trong đó một người tử vong, 4 người bị thương.
Khoảng 6 giờ sáng ngày 24 tháng 4, tại ngã tư giao giữa quốc lộ 15B với đường tỉnh 547.
Ngã tư đèn tín hiệu xã Hộ Độ.
Huyện Lộc Hà, Hà Tĩnh đã xảy ra vụ va chạm giữa ô tô tải và xe 5 chỗ Toyota Camry.
Thời điểm trên, anh Nguyễn Viết Kỳ, sinh năm 1989, chú tỉnh Quảng Trị.
Điều khiển xe tải mang biển kiểm soát 60 H 096 XX chạy trên quốc lộ 15B hướng Nam Bắc.
Khi đi đến ngã tư ở xã Hộ Độ, huyện Lộc Hà, xe tải do anh Kỳ điều khiển tông trúng ngang thân ô tô Toyota Camry.
Mang biển kiểm soát 38A 037XX do ông Phan Thanh Minh sinh năm một nghìn chín trăm.
thường trú tại thành phố Hà Tĩnh điều khiển.
Lúc này trên ô tô con chở theo bốn người chạy trên tỉnh lộ 547 theo hướng Tây Đông.
Đi từ thành phố Hà Tĩnh xuống huyện Lộc Hà.
Ô tô Camry bị đẩy đi hàng chục mét rồi dừng lại ở mép đường.
Vụ tai nạn khiến bà Nguyễn Thị Tê, 64 tuổi, trú thành phố Hà Tĩnh, ngồi ghế sau ô tô con tử vong.
Bốn người còn lại trên xe Camry bị thương được đưa tới bệnh viện để điều trị.
Tài xế xe tải bị chảy sức nhẹ choáng váng.
Tại hiện trường, ô tô 5 chỗ biến dạng phần thân bên phải, kính vỡ.
Xe tải hư hỏng nặng phần đầu, mảnh vỡ của hai xe bung ra, nhiều vệt dầu loang lổ trên đường.
Nhận được tin báo, công an huyện Lộc Hà đã cử cán bộ phân luồng giao thông điều tra vụ việc.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật, mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Ngày 25 tháng 4, Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An cho biết.
Vừa triệt xóa thành công đường dây đánh bạc dưới hình thức đánh số lô số đề sử dụng công nghệ cao qua mạng Telegram.
Bắt giữ 25 đối tượng, thu giữ nhiều tăng vật liên quan.
Qua công tác nắm tình hình, cơ quan công an phát hiện trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Nổi lên đường dây đánh bạc dưới hình thức đánh số lô số đề có sử dụng công nghệ cao qua mạng Telegram.
Với nhiều đối tượng tham gia, số tiền giao dịch lớn.
Đường dây này do hai đối tượng Lê Thị Phương Liên sinh năm 1985.
Trú tại phường Hưng Dũng, thành phố Vinh.
Và Phạm Quang Chiến sinh năm 2004, trú tại xã Phú Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh cầm đầu.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, ngày 21 tháng 4, Công an thành phố Vinh lên kế hoạch.
Phân công các tổ công tác đồng loạt tiến hành bắt giữ 25 đối tượng trên địa bàn thành phố Vinh.
Thị xã Cửa Lò, Nghệ An và huyện Can Lộc, Hà Tĩnh, thu giữ 28 điện thoại di động.
Và nhiều tài liệu liên quan đến hành vi ghi số lô đề.
Bước đầu công an xác định số tiền các đối tượng đánh bạc mỗi ngày từ 500 triệu đến hơn 1 tỷ đồng.
Riêng số tiền đánh bạc trong ngày 21 tháng 4 là khoảng 720 triệu đồng.
Hiện công an tp Vinh đang tạm giữ hình sự các đối tượng để điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Đà Nẵng cho biết đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với Lê Đình Hải.
Sinh năm 1998, trú phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân, tp hcm.
Để tiếp tục điều tra về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản. Trước đó, qua nắm bắt tình hình trên không gian mạng, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao PA05.
Phát hiện trên mạng xã hội Facebook xuất hiện các tài khoản như là Một Lòng Hướng Phật.
Ni sư Chức Tử, Phật Pháp Nhiệm Màu, Ni sư Nhân Độ, Ni sư Tâm Phúc, Phật Pháp Nhiệm Màu, Ni sư Tâm Hạ.
Thường xuyên đăng tải hình ảnh những hoàn cảnh đáng thương.
Kèm theo bài viết kêu gọi người dân quyên góp tử thiện và nhiều tài khoản ngân hàng cá nhân.
Tiếp tục xác minh, phòng PA05 xác định các tài khoản Facebook trên mạo danh.
Tỳ Kheo Ni Thích Nữ Tường Phúc sinh sống tại thành phố Huế và sử dụng hình ảnh của các nạn nhân điều trị.
Ở các bệnh viện lớn trên địa bàn thành phố Đà Nẵng để kêu gọi quyên góp nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau thời gian điều tra xác minh, Công an thành phố Đà Nẵng đã xác định Lê Đình Hải là người tạo ra các tài khoản giả mạo nói trên và bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hải thừa nhận hành vi lừa đảo chiếm đoạt tiền từ thiện.
Cụ thể, Hải đã lợi dụng tôn giáo cũng như lòng tốt của người dân.
Rồi tạo các tài khoản mạng xã hội Facebook mạo danh Tỳ Kheo Ni Thích Nữ Tường Phúc để đăng tải các bài viết với nội dung.
Kêu gọi quyên góp tiền từ thiện giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn, ốm đau bệnh tật nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Đà Nẵng cũng cho biết đã có rất nhiều người dân tin tưởng chuyển tiền ủng hộ từ 20.000 đồng đến 2 triệu đồng.
Và nhiều tài khoản khác nhau do Hải sử dụng.
Từ đầu năm 2021 đến thời điểm bị bắt, tức là tháng 4 năm 2024.
Hải đã chiếm đoạt số tiền hàng tỷ đồng của hơn hàng chục nghìn bị hại trên toàn quốc.
Mới đây, UBND thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa có quyết định xử phạt ông Nguyễn Tấn Việt.
Chủ hộ kinh doanh Thạnh Sương số 102 đường Trần Phú.
phường Lộc Thọ, thành phố Nha Trang vì có những hành vi vi phạm trong quá trình kinh doanh.
Được biết là trước đó, du khách tố cáo nhà hàng Thạnh Sương chuyên bán hải sản có hành vi gian dối.
Như cấu kết với tài xế taxi cần thiếu số lượng.
Đoàn kiểm tra liên ngành của thành phố Nha Trang kiểm tra hoạt động nhà hàng này nhưng chưa đủ chứng cứ.
Để xác định quán có những hành vi như khách phản ánh.
Tuy nhiên, qua kiểm tra phát hiện, chủ hộ kinh doanh Thạnh Sương có vi phạm khác.
Gồm không thể hiện đầy đủ trên biển hiệu tên cơ sở sản xuất kinh doanh.
Theo đúng giấy tờ chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Đăng ký kinh doanh là Thạnh Sương nhưng biển hiệu lại là Thanh Sương.
Quảng cáo hàng hóa mà không thể hiện bằng tiếng Việt.
Quảng cáo bán dừa bằng chữ Trung Quốc mà không có tiếng Việt đi kèm.
Niêm yết giá không rõ ràng gây nhầm lẫn cho khách hàng.
Ngoài ra, chủ quán này có các hành vi như sử dụng người trực tiếp chế biến thức ăn.
Không có giấy xác nhận tập huấn kiến thức an toàn thực phẩm.
Kinh doanh dịch vụ ăn uống mà không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm. Ubnd tp Nha Trang đã.
Quyết định xử phạt hành chính ông Nguyễn Tấn Việt.
Chủ hộ kinh doanh Thạnh Sương số tiền 34.250.000 đồng.
Yêu cầu ông Việt tháo rỡ biển hiệu Thanh Sương và biển quảng cáo bán dừa bằng tiếng Trung Quốc.
Phòng Y tế thành phố Nha Trang cũng đã có văn bản yêu cầu chủ hộ kinh doanh Thạnh Sương.
Tạm dừng hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống tại số 102 đường Trần Phú, Nha Trang.
Kể từ 16 tháng 4 năm 2024 cho đến khi được cơ quan có thẩm quyền cấp giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Thưa quý vị, mới đây Bộ Thương mại Hoa Kỳ cho biết lượng đơn đặt hàng hóa lâu bền của Mỹ đã tăng 2,6% trong tháng trước.
Sau khi mức điều chỉnh giảm của tháng 2 xuống còn 0,7.
Dữ liệu tháng 3 gần như phù hợp với kỳ vọng khi các nhà kinh tế ở mức tăng 2,5.
Nếu loại trừ lĩnh vực vận tải có biên độ giao động cao.
Lượng hàng hóa lâu bền của Mỹ đã tăng 0,2% trong tháng 3 sau khi dữ liệu tháng 2 được điều chỉnh giảm xuống mức tăng 0,3.
Dữ liệu cũng gần như phù hợp với kỳ vọng khi ước tính đồng thuận.
Dự báo mức tăng 0,3.
Thị trường vàng trong khi chịu áp lực đã rời khỏi mức thấp nhất trong phiên.
Để phản ứng với dữ liệu kinh tế mới nhất của Mỹ.
Giá vàng kỳ hạn tháng 6 được giao dịch lần cuối ở mức 2.333,30 đô một ounce, giảm 0,37% trong ngày.
Các nhà phân tích lưu ý, mặc dù các dữ liệu kinh tế tăng gần như phù hợp với kỳ vọng.
Nhưng dữ liệu khi điều chỉnh lại cho thấy dấu hiệu không tốt cho mức tăng trưởng chung.
Điều này có thể hỗ trợ giá vàng.
Mặc dù thị trường vàng đã chứng kiến.
Sự phục hồi chưa từng có để đạt mức cao kỷ lục trên 2.400 đô một ounce.
Lĩnh vực khai thác mỏ toàn cầu vẫn ghi nhận tăng trưởng mờ nhạt.
Tuy nhiên, theo các nhà quản lý quỹ tại WisdomTree, tâm lý thị trường có thể tăng trưởng vững chắc.
Mặc dù đợt phục hồi của vàng lên mức cao kỷ lục bắt đầu vào tháng cuối cùng của quý đầu tiên.
Nhưng giá vàng đã chứng kiến sự tăng trưởng đáng kể trong cả quý 1.
Giá vàng trung bình trong quý 1 vào khoảng 2.130 đô một ounce.
Tăng hơn 5% so với giá vàng trung bình quý 4 năm ngoái.
Thời điểm hiện tại, giá vàng trung bình đã tăng hơn 9% so với cùng kỳ năm 2023.
Ngày 24 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Tăng Khải Văn sinh năm 1988, Trần Quang Quy sinh năm 1986.
Cùng ngụ quận 10, cùng 10 người khác về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trước đó, đội trọng án phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm BC 02.
Phát hiện đường dây cá độ bóng đá qua mạng do Tăng Khải Văn cầm đầu.
Nên xác lập chuyên án để triệt phá, cảnh sát bắt giữ Văn, Huy cùng 10 người khác.
Quá trình điều tra, công an xác định năm 2021, Văn lấy ba tài khoản cá cược bóng đá.
Với hạn mức 1 triệu điểm, tương đương với số tiền 6 tỷ đồng.
Từ một người tên Đô chưa rõ lai lịch. Sau đó Văn giao lại cho Trần Quang Quy.
Để tổ chức đánh bạc nhằm thu lợi bất chính, sau đó Quy chia nhỏ từng tài khoản.
Với các mức quy ước điểm khác nhau rồi quay lại cho cấp dưới chào mời.
Lôi kéo các con bạc tham gia cá cược bóng đá qua mạng.
Các con bạc khi được cung cấp tài khoản mật khẩu đã sử dụng điện thoại di động.
Hoặc máy tính đăng nhập vào trang web để tham gia cá cược.
Công an xác định tổng số tiền tham gia cá độ trong đường dây này khoảng 100 tỷ đồng.
Danh tính 10 bị can còn lại gồm Nguyễn Vũ Ngọc sinh năm 2001.
Nguyễn Thanh Lâm sinh năm 1978, cùng ngụ tỉnh Quảng Ngãi, Đào Thế Lâm sinh năm 1985.
Ngụ quận 8, Văn Tấn Mạnh Tín, sinh năm 1988, ngụ tỉnh Phú Yên, Phạm Ngọc Tiến, sinh năm 1994.
Ngụ tỉnh Long An, Phan Ngọc Thế sinh năm 1982, ngụ tỉnh Quảng Ngãi, Nguyễn Văn Phi sinh năm 1994.
Ngụ tỉnh Thừa Thiên Huế, Lê Xuân Hồng Lĩnh sinh năm 1978, Lý Hoài Phương An sinh năm 1984.
Cùng ngụ quận 7 và Nguyễn Thế Sơn sinh năm 1972, ngụ quận Bình Tân.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục phối hợp với các đơn vị địa phương.
Truy xét số người liên quan để xử lý theo pháp luật.
Chiều ngày 24 tháng 4, thông tin từ Ủy ban Nhân dân xã Sơn Thành, huyện Yên Thành, Nghệ An cho biết.
Trên địa bàn vừa xảy ra vụ đùa nghịch của ba học sinh lớp 5 khiến chính quyền và người dân hốt hoảng.
Theo đó, trưa cùng ngày, người dân đi qua kênh N2 đoạn chảy qua xã Sơn Thành thì phát hiện một đôi dép cùng mảnh giấy.
Để lại trên lan can bờ kênh với nội dung "Con xin lỗi bố mẹ vì áp lực học tập."
Nghi ngờ có học sinh làm điều dại dột.
Nên người dân lập tức trình báo sự việc tới chính quyền địa phương.
Chính quyền xã Sơn Thành đã huy động lực lượng chức năng đến kênh để tìm kiếm.
Hàng trăm người dân địa phương cũng hốt hoảng ra kênh hỗ trợ tìm kiếm.
Gần 3 giờ đồng hồ, lực lượng cứu hộ cứu nạn dùng lưới vây ra tìm khắp đoạn kênh nhưng không có kết quả.
Ông Nguyễn Hữu Sáu, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Sơn Thành cho hay.
Khi các lực lượng chức năng đang tìm kiếm thì có một em học sinh đi ngang qua nói là có một bạn đã đùa nghịch viết giấy và bỏ lại đôi dép chứ không có ai làm điều dại dột.
Vì vậy chính quyền địa phương và người dân mới dừng lại việc tìm kiếm dưới kênh.
Công an xã Sơn Thành vào cuộc xác minh và phát hiện đây chỉ là một trò đùa của nhóm ba học sinh nam trường tiểu học Trần Can, xã Sơn Thành.
Ba học sinh nêu trên sau đó được công an xã Sơn Thanh mời lên trụ sở để làm việc.
Tại đây các em khai nhận do xem trên mạng xã hội nên làm theo để đùa nghịch.
Công an xã đã yêu cầu ba nam sinh viết bản kiểm điểm và không được tái phạm.
Sau chuỗi ngày giảm, giá vàng trong nước bất ngờ đảo chiều phi mã với mức tăng cao nhất lên tới 2 triệu đồng trên một lượng chiều bán.
Hiện tại giá vàng miếng các thương hiệu được niêm yết cụ thể như sau.
Giá vàng SJC ở khu vực Hà Nội, Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh đang niêm yết ở mức 82,5 triệu đồng trên một lượng mua vào.
Và 84,5 triệu đồng trên một lượng bán ra.
Như vậy, so với rạng sáng qua, giá vàng SJC đã được điều chỉnh tăng 1,5 triệu đồng chiều mua và 1,2 triệu đồng chiều bán.
Tại khu vực Hà Nội, Doji điều chỉnh giá tăng vàng miếng 2 triệu đồng chiều mua và 1,5 triệu đồng chiều bán.
Lên lần lượt là 82 triệu đồng trên một lượng và 84 triệu đồng trên một lượng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, vàng thương hiệu này đang mua vào và bán ra mức tương tự như ở khu vực Hà Nội.
Giá vàng Vietinbank niêm yết ở mức 82,5 triệu đồng trên một lượng mua vào.
Và 84,52 triệu đồng trên một lượng bán ra, tăng 1,5 triệu đồng chiều mua và 1,2 triệu đồng chiều bán.
Vàng thương hiệu PNG đang mua vào ở mức 82,3 triệu đồng trên một lượng.
Và bán ra ở mức 84,3 triệu đồng trên một lượng, tăng 2,5 triệu đồng chiều mua và 2 triệu đồng chiều bán.
Giá mua vàng và giá bán vàng thương hiệu Bảo Tín Minh Châu đang lần lượt là 82,35 triệu đồng trên một lượng.
và 84,25 triệu đồng trên một lượng.
Tăng 1,05 triệu đồng chiều mua và 1,25 triệu đồng chiều bán.
Phú Quý SJC đang thu mua vàng miếng với giá 82,3 triệu đồng trên một lượng.
Và bán ra 84,3 triệu đồng trên một lượng, tăng 1,1 triệu đồng chiều mua và 1 triệu đồng chiều bán.
Sáng 24 tháng 4, đội cảnh sát hình sự công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam cho biết.
Đã phối hợp điều tra làm rõ nhóm 12 thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe mô tô tốc độ cao.
Lạng lách đánh võng, gây dối trật tự công cộng trên địa bàn.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 21 tháng 4, một nhóm đối tượng sử dụng xe mô tô không biển kiểm soát.
Mang theo nhiều hung khí gồm tuyếp sắt và vỏ chai bia, không đội mũ bảo hiểm, đi với tốc độ cao.
Lạng lách, đánh võng, rú còi, rượt đuổi, đánh, ném nhau trên tuyến đường thuộc địa bàn thôn Tịnh Đại.
xã Đại Cương, huyện Kim Bảng, gây mất an ninh trật tự, nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Sau khoảng 3 giờ, lực lượng công an huyện Kim Bảng đã xác minh điều tra làm rõ.
Triệu tập làm việc 12 thanh thiếu niên độ tuổi từ 15 đến 18 ở trên địa bàn huyện và thu giữ 5 xe mô tô, 3 tuyếp sắt.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn cá nhân với một nhóm thanh niên khác nên Nguyễn Anh Đông.
Sinh năm 2009, trú tại xã Nhật Tự, huyện Kim Bảng cầm đầu, lôi kéo 11 đối tượng khác điều khiển xe mô tô.
Mang theo hung khí tìm nhóm thanh niên kia nhằm mục đích trả thù.
Sáng ngày 24 tháng 4, người dân địa phương phát hiện một nam thanh niên rơi từ tầng cao.
Của một khách sạn ở đường Hoàng Diệu, thành phố Nha Trang, xuống khu đất bên cạnh khách sạn và đã tử vong.
Nam du khách được xác định là Bùi Anh S, sinh năm 1982, trú ở tỉnh Hà Tĩnh.
Đến thành phố Nha Trang thuê phòng lưu trú tại khách sạn trên.
Nhận được tin báo, công an phường Vĩnh Nguyên tiến hành kiểm tra.
Nhiều khả năng nam thanh niên này đã rơi từ tầng cao xuống khu vực nhà dân ở kế bên.
Vào khoảng hơn 23 giờ đêm 23 tháng 4, vì thời điểm đó có người nghe tiếng động bất thường.
Cùng với việc khám nghiệm hiện trường và tử thi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang đã trích xuất camera ở khách sạn và trong khu vực.
Đồng thời thu thập các thông tin liên quan để tiến hành điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Mới đây, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại khu vực quanh Hồ Tây.
Tổ công tác công an phường Yên Phụ, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Phát hiện một người phụ nữ đang chới với dưới hồ cách bờ khoảng 100 mét.
Không ngại nguy hiểm, tổ công tác công an phường Yên Phụ đã nhanh chóng lao xuống hồ cứu vớt.
Đưa người phụ nữ vào bờ, tiến hành sơ cấp cứu cho nạn nhân.
Sau đó các anh đưa người phụ nữ về trụ sở công an phường Yên Phụ.
Phối hợp với cán bộ y tế phường kiểm tra tình trạng sức khỏe cho nạn nhân.
Sau khi được cấp cứu và chăm sóc, người phụ nữ đã dần hồi phục và bước đầu ổn định tinh thần.
Được biết người phụ nữ nhảy hồ là chị DTP, sinh năm 1976, trú tại quận Đống Đa, Hà Nội.
Do mâu thuẫn trong cuộc sống gia đình, tinh thần không ổn định.
Nên chị P đã nhảy xuống Hồ Tây tự chấm dứt cuộc sống.
Sáng ngày 24 tháng 4, tàu kéo LA 06695 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Minh Linh.
Kéo theo xà lan LA 68883 đang hành trình từ cảng Kỳ Hà, tỉnh Quảng Nam đi đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Thì xảy ra sự cố khiến tàu kéo bị chìm và xà lan lật.
Vị trí tàu kéo phát tín hiệu cuối cùng cách đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi khoảng 3 hải lý.
Theo thông tin từ các cơ quan chức năng.
Tàu này xuất phát từ cảng Kỳ Hà, tỉnh Quảng Nam. Trên tàu có 5 thuyền viên.
Nhận thông tin, Cảng vụ Hàng hải Quảng Ngãi phối hợp với các đơn vị chức năng như.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam, đồn biên phòng Lý Sơn tập trung tìm kiếm cứu nạn thuyền viên.
Các lực lượng đã điều động nhiều tàu công vụ ra hiện trường vụ tai nạn.
Đồng thời huy động thêm các tàu cá của ngư dân.
Tàu hoạt động tuyến Sa Kỳ Lý Sơn phối hợp tìm kiếm.
Đến thời điểm này, các cơ quan chức năng đã vớt được 3 thuyền viên tử vong và tiếp tục tìm kiếm người mất tích.
Thưa quý vị, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã giao Cục Điện ảnh chủ trì phối hợp với các đơn vị điện ảnh.
Tổ chức đợt phim kỷ niệm các ngày lễ lớn 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5, mùng 7 tháng 5, 19 tháng 5 năm 2024.
Theo đó, Cục Điện ảnh chủ trì phối hợp với hãng phim truyện Việt Nam.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên hãng phim tài liệu và khoa học Trung ương.
Công ty cổ phần hãng phim hoạt hình Việt Nam, Điện ảnh Quân đội Nhân dân, Sở Văn hóa và Thể thao.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch, Trung tâm Phát hành phim và Chiếu bóng, Trung tâm Điện ảnh.
Trung tâm Văn hóa Điện ảnh, Trung tâm Văn hóa Nghệ thuật, Trung tâm Văn hóa các tỉnh, thành phố.
Trực thuộc Trung ương tổ chức đợt phim trong phạm vi cả nước từ ngày 30 tháng 4 đến ngày 20 tháng 5 năm 2024.
Các phim được chọn chiếu trong đợt phim gồm phim truyện Ký ức Điện Biên, hãng phim truyện Việt Nam sản xuất.
Các phim tài liệu Chiến thắng Điện Biên Phủ, điện ảnh Quân đội Nhân dân sản xuất, Điện Biên Phủ và đồng hành cùng lịch sử.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên hãng phim tài liệu và khoa học Trung ương sản xuất.
Các phim hoạt hình Rừng xanh nổi giận, Bà già siêu quậy, công ty cổ phần hãng phim hoạt hình Việt Nam sản xuất.
Trong đó, bộ phim truyện Ký ức Điện Biên được chiếu trong tuần phim lần này do đạo diễn Đỗ Minh Tuấn thực hiện.
Hãng phim truyện Việt Nam sản xuất vào năm 2004, đúng dịp kỷ niệm 50 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Được đánh giá là bộ phim hay về chiến dịch Điện Biên Phủ, bộ phim truyện ký ức Điện Biên hấp dẫn khán giả ở sự đan xen giữa ký ức và hiện tại.
Sự kết hợp khéo léo giữa hồi tưởng quá khứ và mong ước tương lai.
Những cảnh chiến đấu được đặc tả một cách chân thực, sống động, giúp khán giả cảm nhận rõ ràng sự nguy hiểm.
Hy sinh của bộ đội trong những trận đánh giữa quân ta và quân Pháp.
Khán giả cũng có thể cảm nhận vẻ đẹp đặc trưng của vùng đất Điện Biên với màu trắng tinh khiết của hoa ban hay vị ngọt thanh của hoa rong giềng.
Bên cạnh những hình ảnh đậm chất chiến tranh như những hảo bốt, những tiếng bom đạn, cảnh chiến đấu hay những xác chiến la liệt trên thực tế chiến trường.
Khán giả còn thấy được sự khao khát hòa bình qua điệu múa cầu hồn.
Hay hình ảnh những người lính Pháp hóa thành những con bồ câu trắng trong trí tưởng tượng của Bernard được đạo diễn thể hiện trong bộ phim.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, lượng khách nội địa qua sân bay Nội Bài dự kiến giảm 18%.
Trong khi khách quốc tế tăng trưởng tốt, vượt qua thời điểm năm 2019.
Theo đó, dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 kéo dài 5 ngày, sân bay Nội Bài sẽ phục vụ khoảng 2.600 lượt chuyến bay và 440.000 lượt hành khách.
Theo tính toán, ngày cao nhất sẽ có khoảng 94.000 lượt khách, gần 30.
Khách quốc tế và 57.000 khách nội địa và 538 lượt chuyến bay qua sân bay Nội Bài.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 năm nay, sản lượng bay nội địa giảm 18% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong khi sản lượng bay quốc tế tăng trưởng tốt, ngày cao nhất có thể đạt tới 37.000 lượt khách một ngày, vượt qua dịp 30 tháng 4 của năm 2019.
Sân bay Nội Bài sẽ áp dụng biện pháp tăng cường an ninh cấp độ 1 từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5.
Phối hợp với hãng bay nắm bắt sản lượng vận chuyển theo từng khung giờ.
Điểm để tăng cường quầy thủ tục và máy soi chiếu an ninh. Để không bị chậm, nhỡ chuyến, sân bay khuyến cáo hành khách kiểm tra kỹ giấy tờ tùy thân.
Chủ động có mặt trước giờ bay 2 tiếng với chuyến bay nội địa và 3 tiếng với chuyến bay quốc tế.
Hạn chế người thân đón tiễn, tuân thủ quy định về hành lý, vật phẩm nguy hiểm.
Sân bay cũng cung cấp đường dây nóng 0389 166 566 tiếp nhận phản ánh về chất lượng dịch vụ và đường dây nóng 024.

Sau hàng loạt động thái, có thể thấy nàng hậu không hề nhắc đến chuyện đã kết hôn hay trực tiếp lên tiếng đính chính thông tin này.
Trước đó, Miss World Việt Nam 2023 được công bố là đại diện Việt Nam đến với đấu trường Miss World.
Bà Phạm Kim Dung cho biết trong thời gian này, Hoa hậu Ý Nhi sẽ được rèn luyện kỹ năng học tập ở nước ngoài, song song trao đổi công việc online tại Việt Nam.
Mới đây, Ủy ban nhân dân quận 8 vừa ban hành kế hoạch huy động trẻ ra lớp và tuyển sinh vào các lớp 1, lớp 6.
Năm học 2024-2025.
Đây là địa phương đầu tiên tại thành phố Hồ Chí Minh công bố kế hoạch tuyển sinh lớp 1, lớp 6 năm học 2022-2023.
Theo đó, tuyển sinh vào lớp 1 tại quận 8 chia thành hai đợt.
Đợt 1 ưu tiên tuyển sinh các trường hợp học sinh đang cư trú thực tế trên địa bàn.
Thời gian thực hiện từ ngày 18 tháng 5 đến ngày 3 tháng 6 năm 2024.
Phụ huynh đăng ký tuyển sinh chính thức trên trang tuyển sinh của thành phố tại địa chỉ.
Đợt 2 thực hiện tại các đơn vị chưa tuyển đủ học sinh so với chỉ tiêu được bàn giao.
Do Ban chỉ đạo tuyển sinh đầu cấp quận 8 quyết định.
Thời gian thực hiện từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 21 tháng 7 năm 2024.
Phụ huynh đăng ký tuyển sinh đợt 2 tại trang web của thành phố tại địa chỉ.
Tất cả trẻ 6 tuổi trong diện đi học, sinh năm 2018, đang cư trú trên địa bàn quận 8.
Được huy động vào học lớp 1. Năm học.
Hai mươi bốn 2025, quận 8 có 25 trường tiểu học, trong đó có 21 trường tiểu học công lập.
Một trường chuyên biệt và ba trường tiểu học ngoài công lập.
Tuyển sinh lớp 6 thực hiện theo chỉ đạo cụ thể đối với từng phường và từng trường trung học cơ sở.
Năm học 2024-2025, quy trình tuyển sinh được chia làm hai đợt.
Đợt 1, ưu tiên tuyển sinh các trường hợp học sinh đang cư trú thực tế trên địa bàn.
Đã hoàn thành chương trình tiểu học và trong độ tuổi quy định. Thời gian.
Từ ngày 18 tháng 5 đến ngày 3 tháng 6 năm 2024, phụ huynh đăng ký tuyển sinh chính thức trên trang web tuyển sinh của thành phố.
Tại địa chỉ tuyển sinh đầu cấp.hcm edu vn.
Đợt 2 trên cơ sở các trường chưa tuyển đủ học sinh so với chỉ tiêu được giao.
Trường hợp cha mẹ học sinh chưa đồng ý với kết quả xét tuyển của nhà trường.
Ban chỉ đạo tuyển sinh đầu cấp quyết định về việc tuyển sinh bổ sung.
Đồng thời quy định học sinh được phép xét tuyển đăng ký trong giai đoạn này.
Đợt 2 từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 21 tháng 7 năm 2024.
Phụ huynh đăng ký trên trang tuyển sinh của thành phố tại địa chỉ tuyểnsingđầucấp.hcm.edu.vn.
Năm học 2024-2025, quận 8 có 14 trường trung học cơ sở, trong đó có 12 trường công lập và 2 trường tư thục.
Chiều 24 tháng 4, trận mưa đã kéo dài gần một tiếng đồng hồ trên địa bàn xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Gây nhiều thiệt hại về hoa màu của nông dân.
Đây là trận mưa đá được đánh giá là hiếm gặp trên địa bàn huyện Vân Hồ.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Lóng Luông cho biết trận mưa đá kéo dài khoảng gần một tiếng.
Hiện chính quyền địa phương chưa có thống kê cụ thể về thiệt hại nhà cửa hoa màu.
Tuy nhiên, ghi nhận ban đầu cho thấy có rất nhiều nhà dân bị thủng mái tôn.
Đặc biệt là hoa màu đào mận, cây ngắn ngày bị mưa đá làm dập nát.
Ngày 25 tháng 4, khu vực Tây Bắc Bắc Bộ có nắng nóng cục bộ.
Ngày 26 tháng 4, phía Tây Bắc Bộ có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Và đặc biệt gai gắt, nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 39 độ C.
Từ ngày 27 tháng 4, nắng nóng có xu hướng gia tăng về cường độ ở khu vực Trung Bộ.
Khu vực Tây Bắc Bắc Bộ và có khả năng mở rộng ra các nơi khác thuộc Bắc Bộ.
Nắng nóng trên cả nước có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới.
Mới đây, cơ quan chức năng đã có báo cáo cụ thể về nguyên nhân dẫn đến sập cầu Kẻ Nính.
Cầu bắc qua sông Hiếu ở xã Châu Hạnh, huyện Quỳ Châu, Nghệ An xảy ra vào ngày 6 tháng
Vụ việc đang ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của người dân nơi đây.
Theo báo cáo, nguyên nhân sập cầu được xác định là do đất nền đường đầu cầu phạm vi dưới thanh neo.
Bị sụt lún, làm thanh neo phía hạ lưu mố neo M2 bị chuyển vị, gãy sập.
Làm dây cáp chủ kéo đỉnh trụ tháp phía hạ lưu mố M2 chuyển vị theo phương ngang.
Gây mất ổn định trụ tháp, làm sập toàn bộ nhịp treo của cầu.
Trước đó, sự cố sập cầu Kẻ Nính xảy ra vào lúc 12 h 20 phút ngày 6 tháng 3 năm 2024.
Tại hiện trường, cầu bị đổ sập hoàn toàn, dây văng, khung thép và các tấm bê tông nằm trên bãi bồi và một phần dưới sông.
Rất may sự cố không gây thiệt hại về người.
Cầu treo Kẻ Nính được đưa vào sử dụng từ năm 2014 để thay thế bến đò Kẻ Nính.
Do ảnh hưởng của đợt mưa lũ trong 2 năm 2022 và 2023 đã gây sạt lở phần đất đắp.
Mố cầu và làm sụt nghiêng thanh neo phải tuyến của mố M2.
Ngay sau sự cố, Ủy ban nhân dân huyện Quỳ Châu đã cấm đường, đặt biển cảnh báo và thông báo.
Cử người trực gác, cấm người và phương tiện lưu thông trên cầu.
Đồng thời báo cáo sự việc lên Ủy ban nhân dân tỉnh, Sở Giao thông Vận tải và các cơ quan đơn vị liên quan.
Cuối năm 2023, Ubnd huyện Quỳ Châu phê duyệt chủ trương đầu tư sửa chữa cầu treo Kẻ Nính.
Với giải pháp gia cố nền đường sau hai mố cầu, đắp đất mái ta luy âm khu vực mố M2.
Xây ụ bảo vệ cáp chủ. Tuy nhiên đến ngày 6 tháng 3, cây cầu bị đổ sập hoàn toàn.
Sáng ngày 24 tháng 4, Ban Khánh Tiết đình làng An Vĩnh, huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Cùng các tộc họ làng An Vĩnh tổ chức lễ khao lề thế lính Hoàng Sa.
Đây là lễ tri ân công đức của những hùng binh Hoàng Sa trong đội Hoàng Sa Bắc Hải năm xưa.
Đã vượt biển khơi, cắm dựng bia vĩnh hằng về chủ quyền biển đảo của Việt Nam đối với Hoàng Sa và Trường Sa.
Đây là hoạt động nằm trong khuôn khổ tuần lễ du lịch tỉnh Quảng Ngãi năm 2024.
Lễ khao lễ thế lính Hoàng Sa trên đảo Lý Sơn đã có từ.
Khoảng đầu thế kỷ thứ 17, khi các chúa Nguyễn thành lập đội Hoàng Sa gồm 70 dân đinh giỏi nghề đi biển.
Dương buồm vượt sóng ra khơi tìm kiếm hải vật, sản vật, đo đạc thủy trình, tuần phòng trên biển đảo.
Đồng thời cắm cột mốc, dựng bia chủ quyền ở Hoàng Sa và Trường Sa.
Dù biết đi là 9 phần chết một phần sống, thế nhưng thế hệ tổ tiên cha ông vẫn luôn đặt vận mệnh của đất nước lên trên tất cả.
Theo các nhà nghiên cứu, lễ khao lễ thế lính Hoàng Sa không chỉ có trên đảo Lý Sơn.
Ở các địa phương dọc theo bờ biển, những nơi có người đi Hoàng Sa Trường Sa đều có lễ khao lễ thế lính Hoàng Sa.
Tuy nhiên đến nay chỉ có Lý Sơn phục hồi, gìn giữ được lễ này một cách hoàn chỉnh, sinh động nhất.
Lý Sơn là cái nôi của những binh phu đi Hoàng Sa, Trường Sa ngày trước.
Nên người dân Lý Sơn gìn giữ lễ gần như nguyên vẹn, không bị đứt gãy.
Trước năm 2005, lễ chỉ tổ chức trong các dòng họ gia đình.
Thời gian sau được sự quan tâm của chính quyền địa phương, các cấp, các ngành.
Dựa trên chủ thể là bà con các họ tộc tại Lý Sơn.
Lễ được khôi phục quy mô hơn.
Lễ khao lễ thế lính Hoàng Sa như một mạch nối về chủ quyền biển đảo từ quá khứ đến hiện tại.
Là thông điệp truyền gửi về chủ quyền của Việt Nam đối với Hoàng Sa và Trường Sa.
Trở thành sợi dây trao truyền những kiến thức lịch sử về biển đảo quý báu cho người dân đất Việt.
Lễ khao lễ thế lính Hoàng Sa gồm phần lễ và phần hội.
Kết thúc phần tế lễ, tiếng ốc u được thổi lên từng hồi trầm hùng.
Hiệu lệnh trai tráng trong làng, rước mô hình 5 thuyền câu ra biển.
Tái hiện lại lễ tiễn đưa các hùng binh Hoàng Sa Bắc Hải năm xưa lên đường làm nhiệm vụ thiêng liêng với Tổ quốc.
Phần hội là cuộc đua thuyền truyền thống Tứ Linh, Long Lân Quy Phụng.
Tái hiện phần tuyển chọn những dân binh khỏe mạnh, giỏi nghề đi biển.
Sung vào đội Hoàng Sa Bắc Hải, làm nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo ở Hoàng Sa Trường Sa.
Với ý nghĩa và tầm quan trọng, tháng 4 năm 2000.
Lễ khao lễ thế lính Hoàng Sa được đưa vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Thưa quý vị, mới đây người đẹp Nam Em vừa công khai số dư tài khoản cá nhân trong livestream khiến khán giả bất ngờ.
Liệu đây có phải lý do khiến nam em và chồng sắp cưới chưa thực hiện lời hẹn làm đám cưới trong tháng 4?
Sau nhiều ồn ào phát ngôn trên mạng xã hội.
Hiện tại nam em cùng chồng sắp cưới đã chuyển lên Đà Lạt sống cuộc đời bình yên và bắt đầu livestream bán hàng.
Trong một phiên livestream, nam em đã tiết lộ rằng trong tài khoản của cô chỉ còn 700.000 đồng.
Nên cô không dám ra đường, bởi ra đường là phải có tiền.
Nam em cũng kể rằng chồng sắp cưới của cô đang là người kiếm tiền chính trong gia đình.
Hai vợ chồng sẽ tập trung bán hàng online để gây dựng kinh tế.
Nghe Nam Em tâm sự, netizen đoán rằng những ồn ào thời gian qua đã khiến Nam Em không còn nhận được nhiều lời mời tham dự sự kiện.
Đi hát hay đóng phim dẫn tới thu nhập giảm sút.
Trước đây khi công khai chồng sắp cưới thì nam em cũng đã khoe rằng cô sẽ làm đám cưới vào tháng 4.
Còn hiện giờ tháng 4 sắp trôi qua mà khán giả vẫn không thấy nam em nhắc gì tới hôn lễ.
Có lẽ cặp đôi đã quyết định rời ngày tổ chức đám cưới lại thời điểm khác khi cuộc sống và công việc đã ổn định hơn.
Tuy nhiên, khi xem các buổi livestream của nam em thì netizen vẫn thấy cô hành động kỳ lạ đến khó hiểu.
Chẳng hạn nam em ngồi sau một gốc cây và chơi trò ú ả với khán giả.
Cô còn cầm một vốc đất lên và giải thích rằng đụng vào đất cho tỉnh lại, chứ nay giờ tôi cười vô tri quá.
Nam em thậm chí còn thắc mắc có khi nào thần kinh mình không ổn định, có lúc nửa đêm ngồi dậy khóc. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn.